Thông tin từ phòng tổ chức cán bộ của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Nam cho biết.
Sau một thời gian kiểm tra, đến nay các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đã tiến hành xử lý kỷ luật 4 cán bộ của ngành kiểm lâm.
Vì liên quan trách nhiệm trong vụ phá rừng phòng hộ ở xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước.
Theo đó, ông Huỳnh Ngọc Tân, hạt phó hạt kiểm lâm Nam Quảng Nam bị kỷ luật cách chức chi ủy viên chi bộ hạt kiểm lâm Nam Quảng Nam.
Và cách chức hạt phó do không thực hiện tốt vai trò trách nhiệm cấp ủy, còn chủ quan, không phát huy tốt trách nhiệm trong lãnh đạo quản lý.
Đề ra biện pháp để ngăn chặn triệt để các vụ việc phá rừng trái phép trên địa bàn được giao.
Ông Nguyễn Hoàng Mai, kiểm lâm viên kiểm lâm, phụ trách địa bàn xã Tiên Lãnh, bị cảnh cáo cả về mặt Đảng và chính quyền.
Do không phát huy hết trách nhiệm, chưa quan tâm đúng mức đến việc bảo vệ rừng tự nhiên tại xã Tiên Lãnh.
Đồng thời, các cơ quan chức năng của tỉnh cũng đã thi hành kỷ luật khiển trách cả về mặt Đảng và chính quyền.
Đối với ông Phan Tuấn, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam.
Và ông Bùi Văn Tưởng, hạt trưởng hạt kiểm lâm Nam Quảng Nam do để rừng bị tàn phá.